Từ ngày 1 tháng 6, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ chính thức mở rộng công tác xử lý vi phạm hành chính qua hình ảnh.
Đến đơn vị làm công tác tuần tra kiểm soát, phụ trách các tuyến đường.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố sẽ mở rộng công tác xử lý vi phạm hành chính qua hình ảnh.
Đến đơn vị làm công tác tuần tra kiểm soát, phụ trách các tuyến đường.
Thay vì chỉ tập trung tại đội chỉ huy giao thông và điều khiển đèn tín hiệu giao thông như trước đây.
Cảnh sát giao thông sẽ tiến hành quy trình xử phạt vi phạm hành chính qua hình ảnh theo trình tự đã được quy định.
Như khi ghi hình các hành vi vi phạm, cán bộ chiến sĩ sẽ tiến hành lưu trữ phim, dữ liệu.
Đồng thời trích xuất các hình ảnh vi phạm để làm cơ sở thực hiện công tác xử phạt.
Trên cơ sở phần mềm xử phạt, các đơn vị chuyển thông báo vi phạm đến chủ phương tiện để tiến hành các bước tiếp theo.
Khi người vi phạm nhận được thông báo đến giải quyết vụ việc, cán bộ xử lý vi phạm hành chính.
Sẽ cho người vi phạm xem bản ghi hình ảnh hoặc kết quả ghi, thu hình ảnh vi phạm của họ trước khi tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.